Thông tin cho biết, theo kế hoạch đưa học sinh trở lại trường, Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị Chính phủ chỉ đạo các địa phương xây dựng kế hoạch nhất quán việc đưa trẻ đến trường, đảm bảo an toàn, quan tâm đầu tư kinh phí và nhân lực y tế cơ sở cho các trường học trên địa bàn để đảm bảo công tác phòng chống dịch khi tổ chức các hoạt động giáo dục trực tiếp.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị Bộ Y tế xem xét điều chỉnh quy định về thời gian cách ly y tế và số lần xét nghiệm cho trường hợp F1 là giáo viên, học sinh.
Sớm ban hành hướng dẫn và thống nhất với các địa phương về việc test sàng lọc học sinh khi tới lớp, đẩy mạnh việc tập huấn, hướng dẫn trong điều trị, thuốc chữa bệnh cho trẻ mắc COVID-19.
Báo Công an Nhân dân thông tin, từ Tết Nguyên đán đến nay, số ca mắc COVID-19 tại Hà Nội tăng vọt, đỉnh điểm trong 2 ngày gần đây, mỗi ngày có gần 4.000 ca F0 mới.
Có thể số ca nhiễm còn cao hơn nữa vì nhiều F0 không triệu chứng hoặc không khỏi bệnh nhanh, không báo cáo với y tế địa phương.
Theo thông tin, hiện Hà Nội có 126.000 F0 đang điều trị, theo dõi, trong đó có 96% điều trị tại nhà.
Với số ca mắc cao như hiện nay, thủ đô có thể có thay đổi chiến lược chống dịch để tránh quá tải hệ thống y tế hay không?
Sở Y tế Hà Nội cho biết mục tiêu là đảm bảo sức khỏe, tính mạng cho người dân.
Cần phải có kế hoạch và thay đổi chiến lược chống dịch của thủ đô, đó là bảo vệ người có nguy cơ cao.
Hà Nội đã yêu cầu tất cả các quận huyện ra soát, lập danh sách.
Người có nguy cơ cao trên địa bàn để tiêm mũi tăng cường.
Tổ chức tiêm vaccine cho người thuộc nhóm nguy cơ, hộ gia đình có người thuộc nhóm nguy cơ.
Các trường hợp trong độ tuổi nhưng chưa được tiêm chủng hoặc tiêm chưa đủ liều.
Người từ chối tiêm chủng trên địa bàn.
Theo báo Tuổi Trẻ, nhiều chuyên gia cho rằng việc phụ thuộc vào nguồn cung từ nhà máy lọc dầu.
Hóa dầu Nghi Sơn đang tiềm ẩn nhiều rủi ro về an ninh năng lượng.
Đồng thời đề nghị có chế tài trách nhiệm của nhà máy với nhà mua hàng.
Trao đổi với Tuổi Trẻ, ông Trần Duy Đông, Vụ trưởng Vụ Thị trường trong nước, Bộ Công Thương cho hay.
Với công suất vận hành hiện nay là 55% tiến độ giao hàng của nhà máy lọc hóa dầu Nghi Sơn trong tháng 2.
Cũng chưa được bổ sung hoàn toàn và kịp thời theo nhu cầu của thị trường.
Do đó, dù tình hình có cải thiện hơn, nhưng thị trường xăng dầu vẫn chưa thể hoàn toàn chấm dứt tình trạng có nơi thiếu hàng cục bộ. Ngay sau đây mời quý vị cùng điểm lại các thông tin đã phát trong chương trình An ninh ngày mới sáng nay. Bốn đối tượng bị truy nã về tội giết người trong vụ án xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh đang tháo chạy bằng ô tô đã bị lực lượng cảnh sát giao thông Khánh Hòa đón lõng, bắt giữ tại km 1413 quốc lộ 1 hướng thành.
Trạng các lang y Quảng.